Theo thông tư 15 của Bộ Y tế về thống nhất giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc chính thức có hiệu lực.
Theo đó thì người bệnh sẽ được hưởng rất nhiều lợi ích về mức giá dịch vụ y tế.
Ghi nhận tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng.
Từ ngày mai 15 tháng 7, thông tư 15 của Bộ Y tế về thống nhất giá dịch vụ khám bệnh.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc.
Quy định giá khám bệnh giảm mười năm hai.
Giá ngày dường điều chỉnh giảm từ 1,5 đến 8%.
Đặc biệt, có 43 dịch vụ kỹ thuật thay đổi giá mang lại lợi ích cho người bệnh.
Thực tế khi đưa vào các cái quyết định đồng bộ tương đương của Bộ Y tế như tôi nói ban đầu.
Với 18.000 dịch vụ như vậy thì sẽ có trên 1.000 cái dịch vụ được điều chỉnh giảm.
Tôi từ với cái mức điều chỉnh giảm.

Vụ từ thông tư 15 này thì rõ ràng là người bệnh là người được hưởng lợi nhất. Thì.
Hạ xuống giá thì đỡ cho người lao động, cho người dân đóng tiền đóng phí.
Quan trọng cái chất lượng thuốc đó mới quan trọng để chữa bệnh cho kịp thời.
Để người ta lành bệnh, người ta còn làm những công việc khác để lo cuộc sống nữa.
Mặc dù trước đó, công tác chuẩn bị cho việc triển khai thông tư 15.
Tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Đà Nẵng.
Gặp nhiều khó khăn lúng túng.
Nhưng đội ngũ cán bộ y bác sĩ của bệnh viện đã rất khẩn trương đưa giá dịch vụ.
Vào danh mục đang triển khai tại bệnh viện và gửi danh mục kỹ thuật có giá.
Đã được cập nhật cho cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố.
Đồng thời, triển khai và thông tin kịp thời các bảng giá dịch vụ.
Tại khu khám bệnh, trang web của bệnh viện để thông tư 15 của Bộ Y tế.
Về thống nhất giá dịch vụ khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc đi vào thực tiễn đạt hiệu quả cao.